Bão số 13 đã đổ bộ trực tiếp vào Quảng Bình, đã làm hư hỏng điện hệ thống.
Để kịp thời cấp điện lại cho người dân sau bão, Công ty Điện lực Quảng Bình đã khẩn trương tập trung.
Mọi nguồn lực sửa chữa, sớm khôi phục điện lưới cho người dân.
Bão số 13 đã gây hư hỏng hệ thống điện, đã làm hơn 17.000 khách hàng tại 68 xã bị mất điện.
Trong đó nặng nhất là tại các huyện Bố Trạch và Quảng Trạch.
Sau khi bão tan, Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động cán bộ, công nhân viên.
Xuyên đêm xử lý các sự cố, kiểm tra hệ thống điện xương cá vào từng xóm khu dân cư nhà dân.
Để sớm đóng điện phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Công ty cũng đã huy động tổng lực lượng phương tiện và nhân lực khắc phục sự cố nặng nhất.
Tại huyện Quảng Trạch để sớm cấp điện trở lại.
Dự kiến đến hết ngày 16 tháng 11, công ty sẽ cấp điện trở lại cho toàn bộ khách hàng.